Tại cuộc họp, các đại biểu đã báo cáo kết quả thực hiện các nhiệm vụ được giao tại kế hoạch số 12 KHBCA ngày 14 tháng 1 năm 2020 của Bộ trưởng Bộ Công an về việc triển khai đề án sắp xếp tổ chức lại các cơ sở đào tạo thuộc Bộ Công an, những khó khăn, vướng mắc và kiến nghị đề xuất phương hướng, giải pháp.
Sau khi nghe các đơn vị báo cáo, đồng chí Thứ trưởng Nguyễn Văn Thành ghi nhận và đánh giá cao những nỗ lực, cố gắng của các đơn vị trong thời gian qua.
Chỉ đạo một số công tác trọng tâm cần thực hiện trong thời gian tiếp theo, Thứ trưởng Nguyễn Văn Thành nhấn mạnh, các đơn vị tiếp tục khẩn trương thực hiện các công việc theo chức năng, nhiệm vụ được giao.
Cụ thể, Cục Đào tạo chủ trì phối hợp với Cục Tổ chức Cán bộ, Cục Công tác Đảng và Công tác Chính trị, các học viện và trường Công an Nhân dân tham mưu lãnh đạo bộ tổ chức lễ công bố quyết định quy định chức năng, nhiệm vụ quyền hạn và tổ chức bộ máy, phiên hiệu của các học viện, trường đại học, tổ chức lễ công bố quyết định sáp nhập tại từng trường cao đẳng.
Lễ công bố cần tổ chức trang trọng nhưng phải bảo đảm tuyệt đối an toàn, chấp hành nghiêm túc chỉ thị và quyết định của Thủ tướng Chính phủ về dịch bệnh COVID-19.
Cục Quản lý xây dựng và Doanh trại tham mưu đề xuất Bộ trưởng Bộ Công an phương án sắp xếp, bố trí lại cơ sở nhà đất của các học viện, trường Công an Nhân dân, quyết định giao cơ sở nhà đất cho các học viện, trường Công an Nhân dân quản lý sử dụng.
Cục Tài chính tham mưu đề xuất Bộ trưởng Bộ Công an về công tác xử lý bàn giao tài chính, tài sản, công tác kế toán giữa các học viện, trường Công an Nhân dân theo mô hình tổ chức mới và hướng dẫn các đơn vị tổ chức thực hiện.
Trình Bộ trưởng Bộ Công an quyết định điều chuyển tài sản của các học viện, trường Công an Nhân dân. Thống nhất ấn định mốc thời gian bàn giao là ngày 30 tháng 4 năm 2020.
Đặc biệt, Thứ trưởng cũng lưu ý các đơn vị phải ra soát, đảm bảo quyền lợi của sinh viên học tập tại các trường cao đẳng, trung cấp công an nhân dân khi xảy ra dịch bệnh COVID-19.
Trong ngày hôm nay, quận Bắc Từ Liêm, Hà Nội đã thực hiện test nhanh cho các tiểu thương buôn bán hoa tại các khu chợ hoa Quảng Bá, Minh Khai, Mê Linh do có liên quan đến lịch trình của bệnh nhân số 243. Trung tâm Văn hóa Thể thao và Thông

trong ngày mười bốn tháng bốn lực lượng chức năng đã tiến hành test nhanh cho hơn ba trăm linh trường hợp dự kiến trong ngày mười năm tháng bốn sẽ tiếp tục test nhanh cho gần một trăm năm mươi trường hợp
Trong khi cả nước đang căng mình chống dịch COVID-19, người người nhà nhà thực hiện nghiêm chỉ thị 16 của Thủ tướng Chính phủ về giãn cách xã hội, hạn chế ra ngoài, thì tại một số địa phương vẫn xuất hiện tình trạng thanh thiếu niên tổ chức đua xe trái phép, đua xe liên tỉnh.
Nguy hiểm hơn, các đối tượng này còn rất manh động, sẵn sàng chống trả người thi hành công vụ, gây thương vong cho cán bộ chiến sĩ đang thực hiện nhiệm vụ.
Chỉ cần thông qua mạng xã hội, các đối tượng thanh thiếu niên đã nhanh chóng tụ tập để bắt đầu cho màn dạo chơi với tử thần.
Trong khi cả nước đang thực hiện biện pháp cách ly xã hội thì vấn nạn đua xe này vừa gây ảnh hưởng đến công cuộc phòng chống dịch, vừa gây mất an ninh trật tự.
Ánh mắt sợ hãi của các thanh niên tuổi mới lớn thích thể hiện, khác hẳn với cảm giác hò hét, rú ga gây náo loạn các tuyến phố Hà Nội. Chính hành vi coi thường pháp luật này đã phải trả giá.
Sau sự việc vào đêm ngày 7 tháng 4, 8 tháng 4 vừa qua, Công an quận Hoàn Kiếm, thành phố Hà Nội đã khởi tố hình sự đối với 15 đối tượng để điều tra tội gây rối trật tự công cộng.
trong khi cả nước đang thực hiện biện pháp cách ly xã hội thì vấn nạn đua xe này vừa gây ảnh hưởng đến công cuộc phòng chống dịch vừa gây náo loạn các tuyến phố hà nội chính hành vi coi thường phòng chống dịch vừa gây náo luật này đã phải trả giá

Hành vi đua xe trái phép là sự liều lĩnh và nguy hiểm từ các đối tượng, gây nỗi ám ảnh cho người tham gia giao thông.
Tình trạng này nhức nhối hơn khi hiện nay có không ít đối tượng tuổi đời còn rất trẻ là học sinh, sinh viên.
Lợi dụng được nghỉ học do dịch bệnh COVID-19 gây mất an ninh trật tự.
Do đó cần phải có những giải pháp để xử lý tình trạng này.
Những hình ảnh này ghi lại được trên một tuyến đường của tỉnh Bạc Liêu.
Lấn chiếm lòng đường và sử dụng xe phân khối lớn để sẵn sàng cho cuộc đua trái phép.
Ngay lập tức, các đối tượng đã bị lực lượng cảnh sát giao thông công an tỉnh Bạc Liêu ngăn chặn bắt giữ.
Các đối tượng đều là thiếu niên tuổi mới lớn, đua đòi, thích thể hiện. Đa số các đối tượng này đều là thanh thiếu niên, tuổi là hầu như là trẻ trẻ thanh thiếu niên không sử dụng.